Thứ trưởng Bộ Công Thương ông Nguyễn Quốc Khánh đã ký quyết định thành lập đoàn kiểm tra các hoạt động liên quan đến việc chấp hành pháp luật về bán hàng đa cấp tại 7 doanh nghiệp.
Theo đó, 7 doanh nghiệp bị kiểm tra gồm.
công ty cổ phần tập đoàn liên kết việt nam địa chỉ trụ sở chính lô c mười sáu trên d hai mươi một khu đô thị mới cầu giấy dịch vọng hậu cầu giấy hà nội
Công ty cổ phần Tập đoàn Liên kết Việt Nam, địa chỉ trụ sở chính, lô C16/D21, khu đô thị mới Cầu Giấy, Dịch Vọng Hậu, Cầu Giấy, Hà Nội. Công ty cổ phần Liên kết Tri thức, địa chỉ trụ sở chính số 100 Nguyễn Như Kon Tum, Thanh Xuân, Hà Nội.
Công ty Cổ phần Liên minh Tiêu dùng Việt Nam, địa chỉ trụ sở chính số 33 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Sương Giang, Bắc Giang.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền Thăng Long, trụ sở chính khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính, Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó cũng quyết định ông Phan Đức Quế, trưởng phòng điều tra và xử lý các hành vi cạnh tranh không lành mạnh thuộc Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương làm trưởng đoàn kiểm tra.
Ngoài ra, đoàn còn có đại diện của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng Bộ Công an, Cục Quản lý thị trường.
Quyết định nêu rõ, thẩm quyền và nhiệm vụ của đoàn là kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về bán hàng đa cấp, phát hiện, lập biên bản và xử lý kiến nghị các trường hợp vi phạm của doanh nghiệp.
Sau đó đoàn phải báo cáo lãnh đạo Bộ Công Thương về kết quả kiểm tra.
Gần đây đã có 5 công ty đa cấp đã bị Bộ Công Thương rút giấy phép và một doanh nghiệp vừa xin trả lại giấy phép.